thì việc thiếu hiểu biết về các nguyên tắc tài chính thu chi cũng về xây dựng vận hành các hệ thống hạ tầng

khi bàn giao về số tiền trong thời gian từ năm hai nghìn mười bốn

nhưng mà chỉ liệt kê ra là tiêu những cái gì sửa chữa gì không hề có chứng tử

ví dụ có những ông mà không làm bán quản trị không làm trưởng bán quản trị
Không có ý trục lợi thì việc thiếu hiểu biết về các nguyên tắc tài chính thu chi cũng về xây dựng, vận hành các hệ thống hạ tầng.
Thiết bị trong tòa nhà cũng gây nên những ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của cư dân trong chung cư. Khi bàn giao về cái số tiền mà trong thời gian từ năm 2014 cư dân vào ở cho đến thời kỳ mà bàn giao là 31 tháng 8 năm 2018 thì tiêu hết hơn 2 tỷ.

Về mặt nguyên tắc, về mặt luật, luật nhà ở quy định là sử dụng kinh phí bảo trì.
Thì phải có kế hoạch từ đầu năm và theo quy trình bảo trì.
Nhưng mà hiện nay nhiều ban quản trị là sử dụng quỹ bảo trì là thấy bong rộp hay thấy sửa chữa gì.
Thì gọi vào sửa chữa.
Và không theo quy trình chính từ gì cả.
Và thực tế xảy ra ở Hút thì có một tòa chung cư ở phía Việt Hưng.
Thì HUD đã bàn giao đầy đủ tất cả công tác quản lý vận hành và quỹ bảo trì rồi.
Thế nhưng mà sau đấy thì cư dân khiếu nại.
Và bởi vì đồng chí trưởng ban là tiêu khoảng hơn 1 tỷ.
Thế nhưng mà không có giấy tờ gì cả.
Đồng chí bảo chỉ sửa thế thôi.
Nên là lúc bấy giờ đưa ra công an thì sau đó đồng chí chuyển nhà.
Thế là cũng không làm gì được cả.
Cho đến hiện nay là sự việc 2 năm.
Rồi chìm vào, ngư dân phải chịu thiệt.
Đáng chú ý mới đây, Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Đã phải lên tiếng kiến nghị với Bộ Xây dựng.
Về những vấn đề thực trạng nhức nhối trong quản lý vận hành trung cư.
Theo đó, tại thành phố Hồ Chí Minh có hiện tượng phần tử ngoài xã hội.
Tìm cách vào ban quản trị để trục lợi cá nhân.
Gây thiệt hại đến lợi ích của cư dân.
Các đối tượng này sử dụng thủ đoạn mua căn hộ nhỏ nhất.
Vận động để được bầu làm trưởng ban quản trị.
Sau đó thực hiện hành vi trục lợi.
Xuất bỏ quỹ bảo trì của Sở Xây dựng Tp Hcm.
Có thể hiểu là một giải pháp mang tính tình thế.
Trước những khó khăn, vấn đề phức tạp phát sinh.
Nhưng không thể phủ nhận đây là một nguồn quỹ rất quan trọng.
Để các khu trung cư duy trì hoạt động và sửa chữa.
Bảo trì chống xuống cấp cho công trình.
Tất cả các cái nước thì đều phải có quy định.
Là phải có cái bảo trì.
Không có bảo trì, báo cáo các anh ấy là phải đi bộ thôi.
Thang máy hai ba chục tầng.
Có nhiều nước đã phải đi bộ rồi.
chứ không phải riêng ta
Bỉ chẳng hạn, có những cái nhà người ta xây.
Trước đây mà không có quỹ bảo trì.
Sau này mà không làm được.
Vẫn phải đi bộ hai ba chục tầng.
Đối với nhà chung cư thì hầu như các nước.
Đều có cái quy định là phải có quỹ bảo trì.
Để mà bảo trì những cái phần trang thiết bị.
Trong phòng chống cháy rồi thang máy.
Rồi là bơm nước, vân vân.
Tuy vậy thì cái cách thức.
Mà nộp ấy, mỗi nước có cách khác nhau.
Ta ở Trung Quốc.
Thì giống như ta thu trước một lần.
Tại Việt Nam, theo quy định hiện hành.
Quỹ bảo trì sẽ được thu một lần.
Với giá trị 2% tính trên giá căn hộ.
Thu từ người mua.
Và phần diện tích mà chủ đầu tư.
Giữ lại không bán.
Trên thế giới có cách làm khác.
Tuy nhiên, dù thu trước hay thu sau.
Đều có những cái khó riêng.
Không chỉ cần quy định cụ thể.
Mà cùng với đó phải có chế tài xử lý.
Với các cư dân chây ì không nộp quỹ.
Ví dụ như là.
Singapore hay Hàn Quốc.
Thì là người ta thu hàng tháng.
Tức là trích trong cái quỹ vận hành ấy.
Một phần trong đó quy định theo.
Trong luật quy định rõ.
Tức là trong cái phí bảo của chúng ta.
Là cái phí vận hành ấy.
Thì trích ra mấy phần trăm.
Đưa vào một cái quỹ để giữ lại.
Thì hàng tháng cứ tích góp như thế.

Sau này khi mà có cái vấn đề.
Sửa chữa lớn.
Thì mới dùng cái quỹ đấy.
Hay là những cái khác nước Tây Âu.
Người ta giàu, người ta nhiều tiền.
Mỹ thì là khi nào có vụ việc thì người ta mới thu.
Nhưng mà cũng ở nước ta lúc bấy giờ mới thu.
Thì sẽ dẫn đến tình trạng.
Những cái ông từ tầng dưới mà ông đi bộ được.
Thì người ta không nộp tiền để mà sửa thang máy đâu.
Thì những cái ông chỉ ở tầng trên thôi.
Lúc bấy giờ thu mới khó.
Cái cần thiết nhất là gì?
Chính là cái quy định chế tài.
Cái người chủ sở hữu, người sử dụng nhà chung cư.

Anh phải có cái trách nhiệm.
Phát sinh nộp cái kinh phí quản lý vận hành.
Kinh phí bảo trì.
Cái này mới là cái quy định cần thiết.
Cái chế tài bắt buộc cái này.
Nhưng mà hiện nay mình cái chế tài này là không có.
Lẽ ra là anh là cái người trong chung cư.
Trong cộng đồng đó.
Nó phát sinh cái đó.
Ở trong đó.
Thì quản lý vận hành bảo trì.
Là anh phải nộp chứ.
Nhưng anh không nộp thì sao?
Không nộp thì phải có cái xử lý.
Vi phạm hành chánh.
Hoặc là các cái chế tài khác.
Ví dụ như là bây giờ.
Nếu ở chung cư anh không nộp.
Thì bây giờ có thể cắt điện, cắt nước là được.
Đối với chủ đầu tư.
Theo quy định.
Nếu chủ đầu tư cố tình không giao quỹ bảo trì.
Thì người dân sẽ gửi đơn.
Đến Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và chính quyền sẽ phải tổ chức cưỡng chế.
Nhưng thường khi đã xảy ra tranh chấp.
Thì tài khoản của chủ đầu tư.
Không còn tiền để phong tỏa.
Một biện pháp khác để xử lý.
Đó là định giá.
Hóa giá tài sản thuộc sở hữu của chủ đầu tư.
Để trả lại quỹ bảo trì.
Nhưng hiện lại chưa có quy định về quy trình.
Trình tự hóa giá tài sản.
Để xử lý theo cách này.
Hiện nay của cơ quan hành chính nhà nước.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giờ ủy quyền cho Sở Xây dựng.
Là Sở Xây dựng làm cái quy trình.
Thì ông Sở Tư pháp anh có ý kiến nói.
Đề nghị Bộ Xây dựng hướng dẫn.
Trình tự thủ tục.
Để mà cưỡng chế cái tài sản đó.
Cho nên tới giờ là không ra được.
Thì theo tôi, tôi đề nghị rằng.
Nếu vẫn giữ cái 2%
Thì đề nghị nên chuyển cái này.
Sang dân sự.
Mà thật ra đây là quan hệ dân sự mà.
Này là tiền của người dân mà.
Anh bán anh giữ giùm của người dân.
Bây giờ anh chiếm dụng luôn.
Thì bây giờ ban quản trị.
Thay mặt người dân khởi kiện ra tòa.
Tòa tuyên rồi phải có thi hành án của tòa xử.
Chứ chúng ta lại cái quan hệ dân sự.
Thì chúng ta đưa qua cái quan hệ hành chính.
Và nó không phù hợp.
Trước những tranh chấp ngày càng gay gắt.
Và ngày càng nhiều tại các đô thị.
Ủy ban pháp luật của Quốc hội.
Đã chọn nội dung quỹ bảo trì.
Phần sở hữu chung của trung cư.
Để tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Vào cuối tháng 4 này.
Phiên giải trình này cũng là một bước chuẩn bị.
Cho việc sửa đổi luật nhà ở.
Theo cái công tác năm 2019 của Ủy ban pháp luật.
Thì khoảng cuối tháng 4 này.
Chúng tôi sẽ tổ chức một cái phiên giải trình công khai.
Mà trong đó là Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Sẽ là cái chủ thể giải trình chính.
Liên quan đến công tác.
Quản lý sử dụng.
Kinh phí bảo trì.
Phần sở hữu chung của nhà chung cư.
Thì cái phạm vi quản lý vận hành nhà chung cư.
Nó có nhiều vấn đề.
Nhưng mà chúng tôi chọn vấn đề đó.
Để tập trung làm cho nó có hiệu quả.
Ông Hoàng Thanh Tùng lưu ý.
Trong quá trình sửa đổi luật nhà ở.
Trong đó có vấn đề quỹ bảo trì.
Phần sở hữu chung của trung cư.
Bộ Xây dựng cần tiến hành lấy ý kiến.
Của các chủ thể, các tổ chức, cơ quan có liên quan.
Chỉ khi đạt được sự đồng thuận.
Của các bên liên quan.
Thì quá trình vận hành thực thi của luật.
Sẽ thuận lợi và có như vậy.
Luật mới đi vào cuộc sống.
Quỹ bảo trì.
Ai quản, quản như thế nào, sử dụng ra sao?
Đây là những câu hỏi.
Cần có giải đáp từ phía cơ quan quản lý.
Quy định đã có.
Nhưng quá trình thực thi đang cho thấy.
Có rất nhiều vấn đề tồn tại.
Cần làm rõ những quy định nào bất hợp lý.
Quy định nào đúng.
Nhưng thực thi chưa nghiêm và quan trọng không kém.
Đó là những chế tài xử lý.
Khi có vi phạm.